Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức chào đón những vị khách du lịch đầu tiên đến sông đất Vịnh Hạ Long vào ngày đầu xuân mới Mậu Tuất 2000.
Sáng ngày mùng 1 Tết Nguyên đán, tỉnh Quảng Ninh đã đón những vị khách đầu tiên tới thăm Vịnh Hạ Long.
Đây là hoạt động hết sức có ý nghĩa, mở đầu cho chuỗi hơn 100 sự kiện sẽ diễn ra trong năm du lịch 2018 sẽ được tổ chức tại tỉnh Quảng Ninh.
Ngay tại lễ đón này, tỉnh Quảng Ninh đã giới thiệu, quảng bá một văn hóa truyền thống dân tộc dịp Tết đến xuân về.
Đồng thời cũng là nét đẹp tỉnh duy trì thực hiện tốt nhiều năm nay, đó là tặng hoa cùng lì xì đến du khách.
Cùng với đó, cảng tàu khách quốc tế Tuần Châu đã tổ chức các chương trình văn nghệ đặc sắc như múa rồng lân.
Múa rối nước góp phần mang đến cho khách du lịch, đặc biệt là các du khách nước ngoài, những ấn tượng đẹp và đáng nhớ.
Tất cả các du khách có mặt tại cảng tàu khách quốc tế Tuần Châu đều bày tỏ thích thú, vui mừng trước sự chào đón nồng hậu và đậm đà bản sắc văn hóa Việt.
Tôi thấy rất ấn tượng với sự đón tiếp nồng hậu của tỉnh Quảng Ninh.
Đây là lần đầu tiên tôi đến với Vịnh Hạ Long và thấy thật sự may mắn khi đến tại thời điểm này.
Đây sẽ là một kỷ niệm đẹp đối với tôi. Et c'est un plaisir. Donc.
Theo thông tin từ Cảng vụ Đường thủy Nội địa Quảng Ninh, chỉ một tiếng sau lễ đón những đoàn khách đầu tiên, đã có 1.600 khách sông Vịnh Hạ Long.
Hầu hết là du khách nước ngoài và con số dự kiến trong cả ngày mùng 1 Tết sẽ là gần 10.000 lượt khách.
Với mục tiêu mang đến cho du khách những cảm nhận đặc sắc nhất về Tết cổ truyền dân tộc Việt Nam, cũng như cảnh đẹp và sự thân thiện của mảnh đất, con người Hạ Long, Quảng Ninh.
Ngành du lịch Quảng Ninh đã có sự chuẩn bị chú đáo nhất trong công tác phục vụ và đón khách trong những ngày lễ đặc biệt.